Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online chiều ngày 26 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân với những tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng gồm Trương Thị Túy, Lê Văn Bảo, Lê Hữu Nhật Nguyên và Nguyễn Hy để điều tra về hành vi bắt giữ người trái phép.
Ngoài ra, Bảo, Nguyên và Hy tiếp tục bị khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Khoảng tháng 9 năm ngoái, giữa Túy và anh Nguyễn Anh Tuấn phát sinh mâu thuẫn nợ nần tiền bạc. Túy đã thuê Bảo, rủ Nguyên và Hy dùng vũ lực khống chế, ép nạn nhân lên xe chở đi về huyện Thống Nhất, đe dọa tống tiền người nhà và cướp 100.000 đồng của nạn nhân.
Sau đó cả nhóm bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Khi biết nhóm của Bảo bị bắt, Túy đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Tổ công tác công an xã Hợp Tiến và đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Triệu Sơn đã phối hợp bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Viên, trú tại huyện Bá Thước, đang vận chuyển trái phép chân ma túy.
Ngày 23 tháng 3, tổ công tác phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 36A 40463 lưu thông trên tuyến đường thuộc địa bàn thôn 2 xã Hợp Tiến có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện thu giữ trên xe ô tô 282 viên hồng phiến và một gói heroin.
Tại cơ quan công an, đối tượng Viên khai nhận đang trên đường mang số ma túy nói trên đi bán. Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm 100 gam ma túy đá.
Trong khi đó, trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 1A, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện bắt giữ đối tượng tàng trữ ma túy, súng, công cụ hỗ trợ.
Ngày 24 tháng 3, tổ công tác công an tỉnh Ninh Bình phát hiện xe ô tô do Nguyễn Thế Hiếu trú tại phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Quá trình kiểm tra phát hiện Phạm Thế Sơn ngồi trên xe đã tàng trữ một khẩu súng ngắn dạng công cụ hỗ trợ, một băng đạn có 4 viên và một túi ma túy ketamin.
Sơn khai thuê xe ô tô dịch vụ của Hiếu đi từ Thanh Hóa ra Hải Phòng mua ma túy, khi về đến địa phận tỉnh Ninh Bình thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Phạm Thế Sơn đã có tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thị Diễm Phúc, trú tại phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 7 năm 2019, bà Phạm Thị Yến, trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã gặp Phúc nhờ chuyển đổi mục đích sử dụng 5,3 ha đất nông nghiệp tại xã Tân Hưng, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mặc dù không có khả năng nhưng để lừa đảo nạn nhân, Phúc đã khẳng định với bà Yến là có quen biết với một số lãnh đạo ở trung ương và địa phương nên làm được sổ đỏ với phí dịch vụ là 7 tỷ đồng.
Hết thời hạn 4 tháng, Phúc không thực hiện như thỏa thuận, tìm cách né tránh, cắt liên lạc và chiếm đoạt số tiền 3 tỷ đồng nên bà Yến đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Và chiều qua, đối tượng Phúc đã bị phòng trinh sát, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ khi đang lẩn trốn trong một căn nhà trên đường Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường 3, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện đối tượng đã được di lý về Đồng Nai để phục vụ công tác điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một tụ điểm đánh bạc ăn tiền vừa được công an thành phố Bạc Liêu triệt xóa, bắt giữ 16 đối tượng có liên quan.
Vào ngày hôm qua, Công an thành phố Bạc Liêu bắt quả tang 16 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại một khu đất trống thuộc khóm 6 phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà trống, 26 xe máy và gần 20 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa bắt giữ một xe ô tô cùng với số lượng lớn hàng hóa nhãn mác nước ngoài nghi vấn nhập lậu trên địa bàn huyện biên giới Tịnh Biên.
Tổng giá trị hàng hóa là khoảng 345 triệu đồng.
Vào khoảng 4 giờ chiều qua, kiểm tra xe ô tô biển số 51G55560 đang dừng tại khu vực khóm Trà Sư, thị trấn Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên do Hà Minh Hạnh điều khiển.
Tổ công tác phát hiện trên xe chở số lượng lớn hàng hóa nhãn mác nước ngoài nghi vấn nhập lậu, bao gồm 4.800 chai dầu các loại, 2.400 miếng dán, 120 hộp kem sâm và 24 chai lăn.
Tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên và khai nhận vận chuyển thuê cho người khác. Cũng.
Tại khu vực nói trên, tổ công tác tiếp tục phát hiện nhiều thùng giấy vô chủ, bên trong có chứa trên 4.000 sản phẩm dầu, nước hoa, xà phòng, bàn chải đánh răng, nhãn mác nước ngoài, nghi vấn hàng nhập lậu.
Toàn bộ số hàng nói trên cùng với phương tiện đã được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Xác định rõ vai trò là lực lượng nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Thời gian qua, Công an xã Kim Bôi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đã chủ động linh hoạt, bám sát địa bàn, làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm, tạo được niềm tin trong cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Việc làm này đã được lực lượng công an xã Kim Bôi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình triển khai ngay từ những ngày đầu tiên khi được điều động công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Không chỉ là lực lượng đi đầu trong mọi nhiệm vụ.
Công an xã Kim Bôi còn làm tốt vai trò của mình trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nếu như mà chính phủ không kịp thời có cái lực lượng công an chính quy.
Đối với những xã sáp nhập nói chung này và những xã mà không sáp nhập cũng vậy thôi.
Thì công tác an ninh trật tự là vẫn khó khăn hơn.
Đó là khẳng định có nghĩa là công an chính quy là tạo thuận lợi hơn so với không chính quy.
Cái chuyển biến mà chúng tôi cảm nhận được mà bà con nhân dân cũng ghi nhận được là.
Cái tình hình trộm cắp.
Vặt cũng như là các cái vi phạm về hành chính thông thường là các cái vụ việc là giảm đáng kể.
Thực tế đã được chứng minh bằng những kết quả cụ thể.
Đó là ngày 20 tháng 3 năm 2022, Công an xã Kim Bôi phối hợp với đội cảnh sát hình sự.
Ma túy, kinh tế, công an huyện Kim Bôi bắt giữ thành công hai đối tượng là Bùi Văn Lân và Bùi Đức Việt.
Trú tại xã Quế Hạ, huyện Kim Bôi khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Em đi lên đường xóm.
Đến lúc thấy đi qua trang trại lợn không ai trông coi ạ.
Xong em lấy hai máy cắt cỏ ra đưa cho Lân ở ngoài trước ạ.
Xong rồi là em nhảy qua tường rào ngăn cách thứ hai, em kéo bốn thanh sắt ra.
Xong đưa cho Lân kéo ra ngoài, xong đem lên xe, xong chở đi lên hướng Sầm Bố ạ.
Xong là vào quán sắt vụn tiêu thụ ạ.
Do bị can không có tiền để sử dụng ma túy.
Can mới nảy sinh ý định đi trộm cắp mới rủ.
Luân đi trộm cắp để có tiền để tiêu xài với để mua ma túy để sử dụng ạ.
Từ khi tiếp nhận nhiệm vụ đến nay, lực lượng công an xã Kim Bôi đã trực tiếp phát hiện, bắt giữ được gần 50 vụ việc với gần 100 đối tượng.
Việc điều tra phá án, bắt giữ thành công các đối tượng đã tạo được niềm tin lớn trong quần chúng nhân dân.
Thì từ ngày các anh chính quy về hoạt động, phải nói là đến giờ này, mấy năm nay thì chúng tôi thấy nó tiến bộ hẳn.
Và không có những cái trường hợp nó.
Địa bàn dân cư thì ổn định, mà chúng tôi là người dân trong xóm, đặc biệt trong xã này thì chúng tôi phải nói rất là tin tưởng.
Lực lượng công an xã đã khi triển khai thì đã tham mưu tích cực cho Đảng ủy, Ủy ban ra nghị quyết chuyên đề.
Để làm các chương trình kế hoạch tuần tra kiểm soát trên địa bàn, xử lý kịp thời các đối tượng.
Lập danh sách các đối tượng trên địa bàn và gọi hỏi răn đe, không để các đối tượng phạm tội hoặc tái phạm nguy hiểm.
Việc đấu tranh với các loại tội phạm còn nhiều khó khăn, vất vả, thử thách.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm, bám bản cùng dân, sự có mặt của lực lượng công an xã chính quy đã tạo thêm niềm tin.
Là chỗ dựa vững chắc cho nhân dân và là những nhân tố nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án hình sự tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Xảy ra tại Hải Dương và các tỉnh thành liên quan.
Để tới việc công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục và hợp tác quốc tế VICHD có địa chỉ tại số 92 Lạc Long Quân.
Phường Hải Tân, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương tổ chức cho công dân Việt Nam xuất khẩu lao động sang Canada trái phép.
Bằng hình thức sử dụng thị thực giả.
Quá trình điều tra xác định đối tượng liên quan có thân nhân lai lịch như sau.
Họ và tên Phan Quang Ninh, giới tính nam, sinh ngày 23 tháng 3 năm 1993, quê quán xã Quảng Lợi, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Số chứng minh nhân dân 241494390 do Công an tỉnh Đắk Lắk cấp ngày 3 tháng 12 năm 2018.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Gia Phú, xã Tam Giang, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Nơi cư trú số 27/67 Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 25, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Để phục vụ công tác điều tra, kịp thời phát hiện, ngăn chặn tội phạm, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Thông báo đến các đơn vị địa phương biết và phối hợp.
nếu phát hiện thông tin về phan quang ninh thì liên hệ theo số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn hai nghìn bốn trăm ba mươi một
69 234 2431 hoặc 0945 616 022 gặp điều tra viên Nguyễn Mạnh Hùng để phối hợp giải quyết.